Tết Nguyên đán đang đến gần, cùng với sự gia tăng hoạt động của các loại tội phạm.
Hoạt động tín dụng đen cũng diễn biến phức tạp, gây mất trật tự.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã và đang chủ động đấu tranh với loại tội phạm này.
Ngày 25 tháng 12 năm 2021, lực lượng cảnh sát hình sự đã triệt xóa đường dây cho vay nặng lãi.
Bắt 5 đối tượng gồm Nguyễn Hữu Tĩnh, Nguyễn Phước Vĩnh, Trần Thị Thúy Phượng.
Nguyễn Văn Trì cùng chú huyện Duy Xuyên, Quảng Nam và Lê Nam Trung, chú Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Các đối tượng cho nhiều người vay với lãi suất từ 108% đến hai trăm.
Tổng số tiền cho vay lên đến 40 tỷ đồng, thu lợi bất chính 20 tỷ đồng.
Đáng chú ý, các đối tượng hoạt động rất liều lĩnh.
Nếu những người vay tiền không đủ khả năng chi trả, các đối tượng dùng hung khí, vũ lực, đe dọa, uy hiếp.
Ép buộc họ phải bán nhà sang tên cho các đối tượng.
Nhiều người quá khiếp sợ đã bỏ.

Khám xét khẩn cấp phương tiện, nơi ở của các đối tượng, thu giữ 3 khẩu súng, 51 viên đạn, một bình xịt hơi cay.
Nhiều mã tấu, gậy gỗ, nhiều giấy tờ vay mượn và các đồ vật tài liệu có liên quan.
Việc tàng trữ trái phép vũ khí nóng để phục vụ cho hoạt động cho vay lãi nặng cho thấy sự nguy hiểm khôn lường của các đối tượng.
Các đối tượng đòi nợ thường là các đối tượng có tiền án tiền sự, xăm trổ, có thể sử dụng vũ khí nóng để đi đòi nợ nếu người vay không trả được đúng hẹn. Đe dọa qua điện thoại, trực tiếp đến nhà đe dọa hoặc có các hình thức trấn áp tinh thần, siết hoạt động cho vay, siết tài sản để buộc người vay phải trả tiền. Vì vậy.
có thể sử dụng vũ khí nát
các đối tượng loài nợ thường là các đối tượng có tiền ổn tiền sợ sang rổ sang rổ
Và các tệ nạn xã hội như cờ bạc, ma túy gây nguy hại cho xã hội.
Lực lượng công an Quảng Nam đã và đang tập trung lực lượng quyết liệt điều tra.
Triệt xóa các đường dây, nhóm hoạt động tín dụng đen.
Siết chặt quản lý, tăng cường kiểm tra, xử lý vi phạm đối với các ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Nhất là dịch vụ cầm đồ, xử lý nghiêm cơ sở hoạt động không phép, biến tướng để hoạt động tín dụng đen.
Đòi nợ thuê, phát hiện, ngăn chặn, gỡ bỏ, xử lý đối với các ứng dụng website có dấu hiệu liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Và xử lý các hành vi vi phạm của doanh nghiệp cá nhân có liên quan theo quy định của pháp luật.
Với chức năng, nhiệm vụ của đơn vị thì chúng tôi tập trung thực hiện tốt một số cái nhiệm vụ trọng tâm sau.
Thứ nhất là tăng cường công tác nắm tình hình ở những địa bàn trọng điểm, nắm chắc đối tượng, nắm hộ, nắm người.
Cái thứ hai là sẽ tăng cường công tác quản lý, kiểm tra các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Để phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật.
Để phòng ngừa đấu tranh với tội phạm tín dụng đen, lực lượng công an mà nòng cốt ở đây là cảnh sát hình sự.
Tập trung thực hiện các biện pháp phòng ngừa, nghiệp vụ, quản lý và nắm chắc tình hình hoạt động của các loại đối tượng.
Kịp thời xác lập, tổ chức đấu tranh chuyên án.
Đối với các đối tượng phạm tội có tổ chức đang có biểu hiện hoạt động hiện hành.
Các đối tượng băng nhóm hoạt động tín dụng đen, các băng nhóm mới manh nha hình thành.
Không để lòng hoạt động lộng hành gây hậu quả nghiêm trọng trên địa bàn.
Tết Nguyên đán đang đến gần, đây cũng là thời gian các loại tội phạm.
Trong đó có hoạt động tín dụng đen hoạt động mạnh, phức tạp.
Lực lượng công an Quảng Nam tiếp tục tập trung lực lượng tấn công.
Chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh an toàn cho nhân dân vui Tết đón xuân.